Tây Nguyên và Nam Bộ đã vào giữa mùa khô, thiếu nước ngọt và xâm nhập mặn đang trở nên trầm trọng.
Hàng loạt các cánh rừng hiện đang đứng trước nguy cơ cháy rất cao.
Theo thông tin từ Cục Kiểm lâm, nhiều cánh rừng ở Nam Bộ và Tây Nguyên đang ở mức cảnh báo cháy cấp 5.
Có nghĩa là mức cực kỳ nguy hiểm.
Dự báo cao điểm khô hạn sẽ còn kéo dài sang tháng 4.
Cục Kiểm lâm khuyến cáo bà con tạm dừng các hoạt động sản xuất như là tỉa thưa, khai thác rừng, lấy mật ong hay đốt nương rẫy.